Trước bối cảnh dịch Covid-19 quay trở lại thì năm học mới này.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ áp dụng phần mềm quản lý trực tuyến nguồn thu trong trường học.
Và góp phần giải quyết khó khăn trong tổ chức vận hành hay là thu học phí.
Tại các nhà trường, tránh việc tụ tập đông người, tiết kiệm thời gian của các bên.
Mà vẫn đảm bảo thông suốt được các hoạt động tài chính của nhà trường.
Từ 6 năm trước, thành phố Hồ Chí Minh đã thí điểm đề án dùng thẻ học đường thông minh SSC.
Phụ huynh đóng tiền qua ngân hàng. Tuy nhiên mới chỉ có dưới 10% trường triển khai.
Vì có rất ít ngân hàng tham gia hệ thống thanh toán này.
Năm học tới, nhiều trường sẽ triển khai thu học phí bằng hình thức trực tuyến.
Phụ huynh có thể đến các cửa hàng tiện lợi, quét mã QR code hoặc tải ứng dụng điện thoại.
Dễ dàng chuyển khoản, thậm chí có thể ủy thác ngân hàng thanh toán tự động.
Giống như đóng tiền điện, nước, điện thoại.
Sự vượt trội về công nghệ đó là tích hợp nhiều ngân hàng, ví điện tử, thanh toán nhiều phương thức.
Việc thu học phí không tiền mặt sẽ giúp công khai minh bạch các khoản thu trong trường học.
Từng bước xây dựng trường học thông minh.